Hôm nay ngày 5 tháng 3, Đại hội đại biểu Đảng bộ phường Mỏ Chè, thành phố Sông Công, tỉnh Thái Nguyên lần thứ 10, nhiệm kỳ 2020.
Đã diễn ra với sự tham dự của 179 đại biểu chính thức, đại diện cho trên 489 đảng viên thuộc 18 tri bộ cơ sở trên địa bàn.
Sau hai buổi làm việc, chiều ngày 4 tháng 3 và sáng ngày 5 tháng 3, với tinh thần tập trung dân chủ thống nhất cao.
Đại hội đã bầu ra 15 đồng chí vào Ban Chấp hành Đảng bộ phường khóa 10, nhiệm kỳ 2020-2025.
Đại hội đại biểu Đảng bộ phường Mỏ Chè khóa 10 đã thành công tốt đẹp.
Đây sẽ là cơ sở quan trọng để các đơn vị địa phương trong tỉnh rút kinh nghiệm trong chỉ đạo tổ chức Đại hội Đảng bộ cấp cơ sở tiếp theo.
Ngày 4 tháng 3 tại xã Thái Tân, huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương đã tổ chức khai mạc Đại hội Đảng bộ lần thứ 29, nhiệm kỳ 2020-2025.
Đây là đại hội được Tỉnh ủy Hải Dương tổ chức.
Đại hội điểm, đánh giá rút kinh nghiệm cho các đảng bộ cơ sở đang chuẩn bị đại hội.
Nhiệm kỳ năm 2015-2020, Đảng bộ xã Thái Tân đã lãnh đạo nhân dân đoàn kết thực hiện thắng lợi các chỉ tiêu Đại hội Đảng bộ lần thứ 28 đề ra.
Thu nhập bình quân của người dân xã Thái Tân đạt 53 triệu đồng một người một năm, tăng 30 triệu so với đầu nhiệm kỳ.
đại hội đã bầu ra ban chấp hành đảng bộ xã lần thứ hai mươi chín nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Hai mươi hai nghìn hai mươi năm, bầu bí thư Đảng ủy xã, bầu đoàn đại biểu đi dự Đại hội Đảng bộ huyện khóa 28, nhiệm kỳ 2020-2025.